Để xúc tiến nhanh công tác xử lý chung cư cũ, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định ủy quyền cho Ủy ban nhân dân quận thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn liên quan đến thủ tục đầu tư cải tạo, sửa chữa, xây dựng đối với các chung cư cũ xây dựng trước năm 1975 trên địa bàn.
Theo đó, các quận được phê duyệt đề cương, dự toán, báo cáo kinh tế kỹ thuật, quyết toán về công tác kiểm định và sửa chữa chung cư cũ, ban hành văn bản thông báo kết quả kiểm định chất lượng cho chủ sở hữu nhà chung cư.
Quận cũng đồng thời phê duyệt và công bố kế hoạch cải tạo, sửa chữa trung cư cũ, xây dựng trung cư mới thay thế và công nhận chủ đầu tư.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận còn phê duyệt, chấp thuận phương án tạm cư, phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư theo đề xuất của nhà đầu tư, ban hành quyết định cưỡng chế phá dỡ khẩn cấp, quyết định cưỡng chế di dời và tổ chức thực hiện, bố trí tạm cư.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, thành phố có 1.244 trung cư, nhà tập thể, trong đó có 533 tòa nhà được xây dựng trước năm 1975.
Việc cải tạo trung cư cũ đã được bàn trong rất nhiều năm qua là vấn đề hết sức cấp bách. Để xúc tiến nhanh, chỉ có trao quyền cho quận huyện mới đẩy nhanh được tiến độ.
Năm 2017, thành phố sẽ xử lý 26 trung cư, trong đó khởi công xây dựng 6 trung cư tại các vị trí trung cư cũ đã tháo rỡ.